Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thành phố Hải Phòng đón một lượng du khách lớn đổ về đảo Cát Bà.
Lực lượng chức năng đã huy động 100% quân số, kết hợp với lực lượng thanh tra, biên phòng và cảnh sát giao thông, điều tiết bảo đảm phà Bến Gót chạy thông suốt.
Đã điều 9 phà, trong đó có 5 phà lớn và 4 phà nhỏ chạy hết công suất.
Tình trạng ùn tắc ngày càng nghiêm trọng khiến các phương tiện phải nhích từng mét.
Nhiều xe khách 45 chỗ, 29 chỗ phải mở cửa để khách du lịch mang theo hành lý xuống xe đi bộ hàng cây số vào bến phà.